Thiết thực tri ân những người có công với cách mạng, sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Thanh niên Xung phong Việt Nam và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về chương trình kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Tại buổi họp báo, đồng chí Vũ Trọng Kim, Chủ tịch Trung ương Hội Thanh niên Xung phong Việt Nam chia sẻ, lực lượng thanh niên xung phong là những người trẻ đi đầu, không ngại khó khăn gian khổ, sẵn sàng hy sinh vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Có mặt ở những nơi khó khăn để chiến đấu, phục vụ chiến đấu, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ kỷ niệm năm nay sẽ được tổ chức vào ngày 14 tháng 7 tại Hà Nội. Các hoạt động cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 1 đến 15 tháng 7 ở nhiều địa phương với nhiều hoạt động ý nghĩa như tuyên dương 70 thanh niên xung phong điển hình tiên tiến.
Trong đó có 60 cựu thanh niên xung phong, triển lãm ảnh Sáng mãi ngọn lửa thanh niên xung phong Việt Nam, giao lưu gặp mặt các nhân chứng lịch sử, hành trình về nguồn, trao tặng 21 nhà nhân ái, nhà tình nghĩa, thăm động viên và tặng các gia đình cựu thanh niên xung phong với tổng trị giá trên 28 tỷ đồng.